Một đường dây chuyên cung cấp ma túy cho các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long vừa bị công an thành phố Cần Thơ triệt phá thành công.
Theo đó, hai đối tượng là Võ Tuấn Khanh sinh năm 1991 và Diệp Cẩm Uyên sinh năm 1999 bị bắt quả tang cùng một túi ni lông chứa 200 gram ketamin.
Và một túi ni lông chứa 400 viên thuốc lắc, hai điện thoại di động đã qua sử dụng, một xe ô tô nhãn hiệu Toyota mang biển kiểm soát 64A.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở hiện nay của đối tượng Khanh tại phường Hưng Thạnh, quận Cái Răng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ được nhiều tăng vật liên quan đến ma túy được cất giấu trên trần nhà.
Được biết, đối tượng Khanh thường xuyên vận chuyển ma túy từ tp hcm về cung cấp cho các vũ trường, quán bar karaoke.
Tại các tỉnh thành khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Một nhóm gồm 7 đối tượng đến từ Đồng Nai vừa bị bắt quả tang về hành vi tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại trung cư Monarchy, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Kiểm tra tại chỗ, lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật dùng để sử dụng ma túy.
Hai gói ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, 16 viên nén nghi là ma túy tổng hợp, một cân tiểu ly.
Qua test nhanh, nhóm 7 đối tượng từ 26 đến 35 tuổi đều dương tính với ma túy.
Vào chiều ngày 16 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam Vũ Thành Nam sinh năm 1974.
Trú tại thành phố Phan Rang, Tháp Tràm về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 5 tháng 4, ông Hồ Đắc Văn đang trên đường đi làm về.
Trong lúc dừng chờ đèn đỏ tại khu vực ngã năm Phủ Hà.
Thì bị Vũ Thành Nam dùng tay đánh nhiều lần vào vùng mặt gây thương tích 4%.
Được biết, thời gian trước Nam bị Tòa án Nhân dân tỉnh Ninh Thuận xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 8 năm tù giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hiện đang trong thời gian kháng cáo chờ xét xử phúc thẩm.
Và ông Hồ Đắc Văn là kiểm sát viên thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Ninh Thuận giữ quyền công tố trong vụ án trên.
Ngày 16 tháng 6, Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết đang tạm giữ điều tra ba đối tượng có hành vi cho vay nặng lãi.
Cơ quan công an cũng phát đi thông báo tìm kiếm những người đã vay tiền của nhóm đối tượng nhanh chóng đến trình báo.
từ tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Ba đối tượng Trần Văn Ngọc, Phan Văn Nhất và Nguyễn Văn Tiện cùng chú tại tỉnh Ninh Bình đến địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Dùng thủ đoạn giải tờ rơi trên địa bàn các xã của huyện Cao Lãnh và huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang cho vay nặng lãi.
Đã có trên 50 người bị hại vay tiền của các đối tượng từ 1 triệu đến 50 triệu đồng với lãi suất cao.
Lực lượng công an tạm giữ 4 xe mô tô, 5 điện thoại di động, 3 triệu 150 ngàn đồng.
Và thu giữ nhiều giấy tờ có liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Với thủ đoạn dùng tài khoản ảo Facebook mang tên Thúy Kiều.
Rồi nhắn tin và rụ rỗ các bị hại là nam thanh niên quay video clip nhạy cảm, sau đó tống tiền.
Đối tượng Lê Anh Tuấn sinh năm 2004, trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi cưỡng đoạt tài sản qua mạng internet.
Cụ thể, Tuấn đã dùng chính những video clip nhạy cảm này để uy hiếp tinh thần.
Và dọa tung lên mạng internet để tống tiền các bị hại.
Từ năm 2020 đến tháng 5 năm hai nghìn hai mươi.
Với thủ đoạn trên, Tuấn đã cưỡng đoạt và tống tiền của gần 20 nam thanh niên.
Trú tại Quảng Nam, Đà Nẵng và Hà Nội số tiền trên 40 triệu đồng.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, với hành vi thuê giang hồ đập phá cửa hàng rồi tung lên mạng xã hội.
Nguyễn Bá Phước sinh năm 1990 đã bị Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt 2 năm tù.
Còn Hán Hoàng Thùy Trang, sinh năm 1990, cũng đã bị tuyên phạt 2 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Cùng với vợ chồng Phước, Trang, bị cáo Nguyễn Thiện Toàn là ba của Phước cũng bị tuyên phạt 3 năm tù.
Về tội gây rối trật tự công cộng thuộc trường hợp có tổ chức, dùng vũ khí, hung khí hoặc có hành vi phá phách.
Bị cáo Phan Chí Khang, sinh năm 1998, 5 năm 9 tháng tù.
Về ba tội danh là cướp tài sản, hủy hoại tài sản và gây rối trật tự công cộng.
Ba đồng phạm còn lại bị xứ phạt từ 2 năm 9 tháng đến 6 năm tù.
Về hai tội hủy hoại tài sản, gây rối trật tự công cộng với tình tiết tăng nặng tái phạm nguy hiểm.
Theo vợ chồng chủ nhà số 10 Nguyễn Công Trứ là Nguyễn Minh Phước và Hán Hoàng Thúy Trang.
Cho chị Đông thuê nhà với giá 110 triệu đồng mỗi tháng.
Sau đó do mâu thuẫn vợ chồng, Trang không cho chị Đông thuê nữa, lấy lại nhà.
Và cho một người khác thuê và sửa chữa làm điểm hát karaoke.
Chị Đông cho rằng hợp đồng thuê nhà chưa hết hiệu lực nên đã đuổi người thuê mới ra và dọn vào ở tiếp.
Từ đó mâu thuẫn giữa vợ chồng Trang và chị Đông càng lớn.
Vợ chồng Trang đã nhờ Võ Thành Hiếu đòi lại nhà với hợp đồng tiền công là 500 triệu đồng.
Hiếu đã liên kết với các đối tượng trong vụ án để bàn bạc lên kế hoạch thực hiện và đã xảy ra vụ việc.
Ngày 16 tháng 6, Công an thành phố Cần Thơ cho biết, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Vừa phối hợp với phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt và các lực lượng có liên quan.
Bắt quả tang hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại quốc lộ 1A, khu vực 11, phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt giữ hai đối tượng Võ Tuấn Khanh sinh năm 1991.
Ngụ phường Ba Láng, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ và Diệp Cẩm Uyên, sinh năm 1999.
Ngụ xã Rạch Chèo, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau, thu giữ một túi ni lông chứa 200 gram ketamin.
Và một túi ni lông chứa 400 viên thuốc lắc.
Hai điện thoại di động đã qua sử dụng, một xe ô tô nhãn hiệu Toyota biển kiểm soát 64A 8.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở hiện nay của đối tượng Khanh tại phường Hưng Thạnh, quận Cái Răng.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cần Thơ đã thu giữ được nhiều tăng vật.
Túi ni lông, một cân điện tử, một cây dao được cất giấu trên trần nhà.
Cơ quan điều tra cho biết đối tượng Khanh thường xuyên vận chuyển ma túy từ tp hcm.
Về cung cấp cho các vũ trường, quán bar, karaoke tại các tỉnh thành khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cần Thơ điều tra mở rộng và xử lý theo pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc người đàn ông nghi là ngáo đá cướp xe cấp cứu gây náo loạn bệnh viện và đường phố ở Cần Thơ.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết hiện đang điều tra làm rõ vụ việc và các vấn đề có liên quan đến thân nhân của đối tượng này.
Trưa ngày 15 tháng 6, Công an phường Tân An, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ nhận được tin báo của lực lượng bảo vệ Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Có một nam thanh niên biểu hiện ngáo đá, mang dao xông vào bệnh viện đe dọa người dân khu cấp cứu.
Công an phường nhanh chóng triển khai lực lượng xuống hiện trường.
Khi thấy có lực lượng công an, đối tượng bỏ chạy về hướng bãi xe cứu thương của bệnh viện.
Sau đó mở cửa một chiếc xe có để sẵn chìa khóa và nổ máy hút tung cửa bệnh viện để chạy trốn.
Sau khi ra khỏi bệnh viện, đối tượng cho xe cứu thương chạy vòng qua các tuyến đường như đại lộ Hòa Bình, Đề Thám, Lý Tự Trọng.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã huy động 3 xe tải, nhiều xe mô tô chuyên dụng để đón chặn ở các tuyến đường.
Khi đến đường Châu Văn Liêm, đối tượng đã đâm xe vào gốc cây và bị khống chế bắt giữ.
Lúc này xe cứu thương của bệnh viện bị hư hỏng nặng phần đầu.
Không có người dân nào bị ảnh hưởng.
Hiện cơ quan công an vẫn đang điều tra làm rõ vụ việc và các vấn đề có liên quan đến nhân thân của đối tượng để xử lý theo quy định.
Ngày 16 tháng 6, Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa bắt quả tang ba đối tượng có hành vi cho vay nặng lãi.
Và nhằm phục vụ cho công tác điều tra thì công an huyện Cao Lãnh cũng phát đi thông báo.
Tìm kiếm những người đã vay tiền của nhóm đối tượng này, nhanh chóng đến trình báo lại với cơ quan công an.
Trước đó, qua nguồn tin báo của quần chúng nhân dân, ngày 15 tháng 6, Công an huyện Cao Lãnh phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Bắt quả tang ba đối tượng Trần Văn Ngọc, sinh năm 1982, Phan Văn Nhất, sinh năm 1977 và Nguyễn Văn Tiện, sinh năm 1982.
Cùng ngụ tỉnh Ninh Bình có hành vi cho vay lãi nặng.
Lực lượng công an tạm giữ 4 xe mô tô, 5 điện thoại di động, 3.150.000 đồng và thu giữ nhiều giấy tờ có liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận đến địa bàn tỉnh Đồng Tháp từ tháng 5 năm 2022 với thủ đoạn rải tờ rơi trên địa bàn các xã của huyện Cao Lãnh.
Và huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang đã trên 50 người bị hại vay tiền của các đối tượng từ 1 triệu đến 50 triệu đồng với lãi suất cao.
Công an huyện thông báo đến những ai đã vay tiền của nhóm đối tượng trên, nhanh chóng đến công an huyện để trình báo.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á DAB.
Trần Phương Bình cùng 9 đồng phạm trong vụ án gây thất thoát ở DAB chi nhánh Hà Nội gây thiệt hại gần 185 tỷ đồng.
Đây là vụ án thứ ba nguyên Tổng Giám đốc DAB Trần Phương Bình bị truy cứu trách nhiệm hình sự về những sai phạm làm thất thoát tiền của DAB.
Trước đó, thì vào năm 2019 và 2020, Trần Phương Bình đã hai lần bị kết án tù chung thân về hành vi cùng các đồng phạm trong hai vụ án gây thiệt hại cho DAB hơn 3.600 tỷ đồng và hơn 8.800 tỷ đồng.
Trong vụ án thứ ba này có 10 bị cáo bị đưa ra xét xử về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Tại phiên tòa này, hai bị cáo Trần Phương Bình và Nguyễn Thị Kim Xuyến, nguyên Phó Tổng Giám đốc DAB có đơn xin xét xử vắng mặt do không đủ sức khỏe và được hội đồng xét xử chấp thuận.
Theo cáo trạng, công ty An Phát là chủ đầu tư dự án bất động sản đồi 79 Mùa Xuân tại huyện Mê Linh, Vĩnh Phúc, nay thuộc huyện Mê Linh, Hà Nội.
Bị cáo Phan Thúy Mai có quan hệ thân thiết với ban giám đốc DAB nên đề xuất vay tiền tại đây.
Từ năm 2007 đến năm 2014, Phan Thúy Mai đã lợi dụng quan hệ để vận động lãnh đạo DAB, chỉ đạo chi nhánh Hà Nội giải ngân nhanh các khoản vay, bỏ qua quy trình thẩm định tài sản.
Phan Thúy Mai còn làm giả tài liệu để giao dịch và dùng tài sản không đủ điều kiện mang đi thế chấp vay vốn. Đến nay, bị cáo Mai và công ty An Phát không thể trả nợ.
Cáo trạng xác định hành vi của cựu Tổng Giám đốc DAB Trần Phương Bình cùng đồng phạm đã khiến DAB bị thiệt hại 184 tỷ đồng.
Trong đó, ông Trần Phương Bình giúp Phan Thúy Mai nhiều lần vay tiền tại DAB và trực tiếp phê duyệt gói tín dụng 500 tỷ đồng cho công ty An Phát.
Bị cáo chỉ đạo chi nhánh Hà Nội giải ngân nhanh cho Mai, làm hồ sơ gấp, bỏ qua các quy trình thẩm định và không thực hiện đúng các thủ tục đăng ký giao dịch đảm bảo.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 3 ngày.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển và Công an huyện Quỳnh Phụ vừa triệt xóa đường dây mua bán trái phép ma túy từ Sơn La về Thái Bình tiêu thụ.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ cùng tăng vật là hai bánh heroin và nhiều tăng vật khác.
Nguyễn Văn Lộc, chú huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình bị bắt quả tang khi đang mua bán trái phép hai bánh heroin có trọng lượng hơn 650 gram.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lộc, lực lượng công an thu giữ 140 triệu đồng.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Vũ Đăng Mạnh, cùng chú tại huyện Quỳnh Phụ, đồng phạm với Lộc.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên từ huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La về Thái Bình để tiêu thụ.
Chuyên xuất hiện tại các khu vực có trường học rồi ra tay cướp giật tài sản của học sinh là hành vi phạm tội của Lê Minh Quân, trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang và Lê Văn Vũ, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Ngay sau khi tiếp nhận được thông tin trên địa bàn xã Hòa Bình và Hội An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang xuất hiện nhiều trường hợp học sinh trên đường đi học về.
Bị hai đối tượng lạ mặt cướp giật tài sản. Đội cảnh sát hình sự công an huyện Chợ Mới phối hợp với lực lượng công an địa phương tiến hành điều tra và bắt giữ được hai đối tượng Quân và Vũ là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài nên rủ nhau đi cướp giật tài sản. Được biết, Quân đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, còn Vũ có một tiền án về tội cướp tài sản.
Thưa quý vị, chỉ còn 2 ngày nữa sẽ chính thức diễn ra kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 tại Hà Nội.
Đây là kỳ thi được đánh giá căng thẳng với học sinh và phụ huynh bởi số lượng thí sinh đăng ký lớn trong khi cánh cổng trường công lập lại có hạn và dễ phát sinh vấn đề tiêu cực là điều được nhiều người nhắc tới.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh an toàn chống gian lận thi cử đang được lực lượng chức năng chú trọng, nhất là trong bối cảnh những ngày qua, Công an thành phố Hà Nội đã ghi nhận nhiều trường hợp mua bán thiết bị công nghệ cao.
Công an quận Nam Từ Liêm vừa bắt giữ một nhóm đối tượng về hành vi buôn bán các thiết bị cấm.